Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án đối với 13 bị cáo là cựu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Lãnh đạo một số sở ngành trực thuộc liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu đất số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, trụ sở trường chính trị tỉnh Khánh Hòa cũ.
Phiên tòa bắt đầu xét xử từ ngày 23 tháng 12 năm 2022.
Kết thúc phiên tòa vào sáng nay, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa 6 năm 6 tháng tù, Lê Đức Vinh, cựu chủ tịch và Đào Công Thiên.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng mức án 5 năm 6 tháng tù, bị cáo Võ Tấn Thái.
Cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Vũ Xuân Thiềng, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng mức 3 năm tù, Lê Văn Rẽ, cựu giám đốc Sở Xây dựng 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Ngọc Tâm.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính 4 năm 6 tháng tù và Trần Quang Bửu, cựu Phó Giám đốc Sở Xây dựng 2 năm 6 tháng tù.
Riêng các bị cáo Trần Sĩ Quân, cựu cục phó Cục Thuế, Nguyễn Văn Nhật, cựu phó giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư.
Trần Văn Thọ, cựu phó giám đốc Sở Xây dựng, Lê Huy Toàn, cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang và Nguyễn Ngọc Tuấn, cựu phó phụ trách phòng vật giá công sản, Sở Tài chính, cùng bị tuyên phạt 2 năm tù.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố và bắt tạm giam 7 bị can tại trung tâm đăng kiểm 5003V.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 12.
Công an tp Thủ Đức phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 503V, phường Tam Bình, tp Thủ Đức và chi nhánh của trung tâm ở phường Linh Trung, tp Thủ Đức.
Đồng thời cơ quan chức năng cũng mời giám đốc, phó giám đốc cùng một số người liên quan ở trung tâm này đến trụ sở làm việc.
Mở rộng điều tra vụ tiêu cực xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Đến thời điểm hiện tại, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố, bắt tạm giam gần 50 bị can tại 12 trung tâm đăng kiểm ở tp Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam về các tội danh đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Cho vay tiền theo hình thức tín dụng đen với lãi suất cắt cổ, hai đối tượng Lý Đức Lâm, trú tại thành phố Hà Nội và Lê Tuấn Anh, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt giữ.
Từ tháng 6 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã cho người dân trên địa bàn thành phố Huế, thị xã Hương Thủy và Hương Trà vay với hơn 1.192 lượt vay, lãi suất cho vay dao động từ 150 đến 421% một năm.
Tổng số tiền cho vay hơn 15 tỷ 600 triệu đồng, thu lợi bất chính với số tiền 2 tỷ 900 nghìn đồng. 2 tỷ 900 triệu đồng và khám xét tại nơi tạm trú lực lượng.
Công an đã thu giữ toàn bộ sổ sách ghi chép liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Lý Đức Lâm là đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và hai tiền án về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Lê Tuấn Anh có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và hai tiền án về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Trong khi đó, phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công.
An tỉnh Khánh Hòa cũng vừa phát hiện lượng lớn các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và thời hạn sử dụng.
Vào hồi 13 h 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2023, tại khu phố 2, thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Sùng A Trịa, trú tại huyện Mường Tè, đang có hành vi vận chuyển trái phép động vật hoang dã nguy cấp.
Được ưu tiên bảo vệ, tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô biển kiểm soát 25M1 10253, 6 cá thể rùa nghi là rùa đầu to.
Và một số vật chứng liên quan. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và đưa người cùng toàn bộ tang vật về trụ sở công an để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng vào chiều ngày 5 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành kiểm tra hành chính một kho lạnh trên đường Gò Bầu thuộc xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Thời điểm kiểm tra, chủ kho lạnh không xuất trình được giấy phép kinh doanh. Trong kho đang lưu trữ nhiều loại thực phẩm khác nhau như khoai tây, dồi sụn, nem nướng, không có ngày sản xuất và thời hạn sử dụng. Số hàng trên đã bị niêm phong, tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, trong lúc đi làm nhiệm vụ, một chiếc xe cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã gặp nạn, làm hai chiến sĩ hy sinh và bốn chiến sĩ khác bị thương.
Vào khoảng 16 giờ ngày 5 tháng 1, xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước chở một số cán bộ chiến sĩ đi làm nhiệm vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Khi xe chạy đến đoạn đường thuộc xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước thì bất ngờ gặp nạn, chiếc xe cứu hỏa bị lật nghiêng về phía rìa đường. Vụ tai nạn khiến một đồng chí thiếu úy tử vong tại chỗ và 5 chiến sĩ bị thương.
Được đưa đi cấp cứu. Đến khuya cùng ngày, thêm một binh nhất đã không qua khỏi. Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ tai nạn. Theo cơ quan chức năng, vị trí xảy ra tai nạn là khúc cua, đường dốc, trời đang mưa nên đường trơn, chiếc xe đang phò cua xuống dốc thì bị trượt lật ngang.
Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước và đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã đến thăm hỏi động viên gia đình các chiến sĩ hy sinh và những chiến sĩ bị thương.
Trước mắt, Công an tỉnh Bình Phước hỗ trợ 20 triệu đồng cho mỗi chiến sĩ hy sinh và 10 triệu đồng cho mỗi chiến sĩ bị thương. Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ cũng đã hỗ trợ các cán bộ chiến sĩ gặp nạn ở mức tương tự. Gần 100 kg ma túy được cất giấu tinh vi trong các kiện hàng gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phát hiện triệt phá. Qua công tác phối hợp nắm tình hình tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Cục Hải quan thành phố Hà Nội tổ chức kiểm tra phát hiện các kiện hàng nghi vấn chứa ma túy thông qua kiểm soát tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài. Cụ thể, một vận đơn gồm 3 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 25 kg gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức, hai vận đơn gồm 5 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 26 kg gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ vật chứng gồm 45 kg thuốc lắc MDMA, 53 kg ketamin, 2.000 gói nước vui, bắt giữ 3 đối tượng có liên quan. Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế, chúng cất giấu ma túy trong các hàng hóa như máy cà phê, máy hút bụi, máy lọc không khí, hộp thực phẩm chức năng, bánh kẹo. Cũng liên quan đến ma túy, Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Tây Ninh cũng vừa đấu

cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cấu nạn cứu hộ cũng đã hỗ trợ các cán bộ chiến sĩ gặp nạn ở mức tương tự